Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội dự kiến sẽ mở mới đối với 9 tuyến xe buýt điện trong năm 2021-2022 với thời gian thí điểm là 12 tháng.
Cụ thể trong năm 2021, Sở Giao thông Vận tải dự kiến mở mới 3 tuyến.
Tháng 11 dự kiến mở mới đối với một tuyến, tuyến Mỹ Đình, khu đô thị Ocean Park.
Tháng 12 dự kiến mở mới đối với hai tuyến, tuyến Long Biên, Cầu Giấy, khu đô thị Smart City và tuyến bến xe Mỹ Đình, khu đô thị Ocean Park.
Trong năm 2022 dự kiến mở mới 6 tuyến, trong đó quý 1 mở mới 2 tuyến, quý 2 mở mới 4 tuyến.
Sở Giao thông Vận tải đề xuất hình thức đặt hàng đối với đơn vị cung cấp dịch vụ và áp dụng tạm thời đơn giá dịch vụ vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt sử dụng nhiên liệu sạch.
Đã được UBND thành phố ban hành để áp dụng cho loại hình xe buýt.